Bị phạt 5 năm tù. Bị cáo Nguyễn Ngọc Duy, cựu Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Phú Yên bị phạt 4 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Nở, cựu phó giám đốc phụ trách Sở Tài chính tỉnh Phú Yên bị phạt 3 năm tù.
Cả bốn bị cáo đều phạm tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Và công an huyện Buôn Đôn truy nóng bắt giữ thành công đối tượng.
Chém chú họ tử vong rồi cướp tài sản.
Theo đó, vào chiều ngày 15 tháng 10, ông Y Kiêm Bia trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Và cháu họ là Y Huyết Cơ Bua, 16 tuổi, trú tại huyện Buôn Đôn, uống rượu rồi xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này ông Y Kiêm nói không trả tiền cho Y Quyết nên cả hai xảy ra đánh nhau.
Y Quyết đã cầm con dao chém liên tiếp khoảng 20 nhát khiến ông Y Kiêm tử vong ngay tại chỗ.
Gây án xong, Y Huyết cướp chiếc xe máy và một chiếc điện thoại của nạn nhân rồi bỏ trốn.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã bắt giữ được Y Quyết ở xã Krông Anna, huyện Buôn Đôn.
Một đối tượng mua bán trái phép 30 bánh heroin vừa bị công an tỉnh Lai Châu.
Phối hợp công an huyện Nậm Nhùn bắt quả tang.
Cụ thể vào lúc 13 h ngày 19 tháng 10 tại km 318 quốc lộ 4H, địa phận bản Hua Pảng, xã Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn.
Lực lượng tham gia chuyên án đã bắt quả tang đối tượng là Giàng A Cá, sinh năm 1985.
Ở bản Nậm Vạc, xã Nậm Ban.
Huyện Nậm Nhùn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Vật chứng thu giữ là 30 bánh heroin.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng vừa ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán bia Anh Huy.
Ở thôn Tân Lập, xã Cao Minh, huyện Vĩnh Bảo.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng gồm Nguyễn Quang Huy và Bùi Đăng Vinh khai nhận vào tối ngày 26 tháng 9.
Vinh và Huy đã lấy ra 3 viên ma túy dạng kẹo và hai túi ma túy loại ke cho các đối tượng khác cùng sử dụng.
Khi đang sử dụng trái phép chất ma túy thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Bảo đã ra quyết định tạm giữ đối với Nguyễn Quang Huy.
Và Bùi Đăng Vinh về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và đang tiếp tục điều tra để sớm đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.